Tối ngày 18 tháng 10, tại đường Tạ Quang Bửu, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ cháy lớn tại một quán karaoke cà phê cao tầng.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy được huy động khẩn cấp để dập lửa, kịp cứu thoát những người mắc kẹt trong đám cháy ra ngoài an toàn.
Thông tin cho biết vụ cháy xảy ra vào gần 20 giờ tại quán karaoke cà phê cao 4 tầng nằm trên đường Tạ Quang Bửu, quận 8.
Lúc này bên trong quán đang có hàng chục khách, nhiều người vội tháo chạy ra ngoài trong hoảng loạn.
Riêng tại tầng 1 và 2 có 25 khách hát đang bị mắc kẹt, trong đó 7 người bị ngạt khói mắc kẹt tại hành lang.
Do lửa gặp vật liệu cách nhiệt cách âm dễ cháy nên nhanh chóng bùng phát kèm khói dữ dội, công tác dập lửa tại chỗ gặp nhiều khó khăn.
Được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 8 triển khai phương án cứu người và khống chế đám cháy.
Nhận định đám cháy có diễn biến phức tạp, cảnh sát phòng cháy tp Hcm đã điều động thêm lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp từ quận 1 và quận 6.
Tuy nhiên, xe thang không thể triển khai để cứu người tại tầng cao vì vướng đường điện trung thế.
Để tiếp cận đưa các nạn nhân ra ngoài, các tổ công tác phải triển khai thang từ một quán cà phê bên cạnh quán karaoke và đưa các nạn nhân ra ngoài an toàn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.